Mưa lớn trong những ngày qua đã làm cho khoảng 16.000 hecta lúa đông xuân tại Thừa Thiên Huế.
Chuẩn bị cho thu hoạch hoặc đang thu hoạch bị đổ gãy, gây thiệt hại nặng nề cho bà con nông dân.
Địa phương đang bị thiệt hại nặng nhất là tại huyện Phong Điền 7.000 ha.
Thị xã Hương Thủy 2.600 ha, các huyện Quảng Điền 3.000 ha, Phú Vang 3.000 ha.
Trước đó, trong ngày 12 và ngày 13 tháng 4, tại các địa phương này cũng đã có hơn 14.000 hecta lúa.
Bị hư hại do mưa lớn. Tổng thiệt hại qua hai đợt mưa này là khoảng 150 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kiến nghị Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hỗ trợ trước mắt cho địa phương 1.000 tấn lúa giống phục vụ gieo xạ vụ hè thu năm hai nghìn hai mươi.